Ngày 3 tháng 11 tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai công tác đặc xá năm 2016.
Thực hiện quyết định số 2230 của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2016, hướng dẫn nêu rõ người bị kết án tù có thời hạn, tù chung thân được giảm phải bao gồm những điều kiện cụ thể gì.
Khi được đặc xá không làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phạm nhân phải chấp hành xong hình phạt bổ sung là phạt tiền, bồi thường thiệt hại, tiền truy cứu, án phí hoặc nghĩa vụ dân sự khác.
Các trường hợp nếu đang có kháng nghị theo thủ tục giám đốc thẩm hoặc tái thẩm, đang bị truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi phạm tội khác.
Có hai tiền án trở lên, phạm tội rất nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng, xâm phạm an ninh quốc gia, phạm tội giết người có tổ chức, hiếp dâm có tính chất loạn luân, không được đề nghị xét đặc xá.
Chánh án Tòa án Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chủ động phối hợp với Viện Kiểm sát, cơ quan thi hành án hình sự, cung cấp, lập hồ sơ, danh sách đề nghị đặc xá trong trường hợp đặc biệt cho người bị kết án đang được hoãn, tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù thuộc thẩm quyền của mình.
Bảo đảm việc lập hồ sơ, xét duyệt, đề nghị đặc xá phải được tiến hành công khai, dân chủ, công bằng, nghiêm minh, chặt chẽ.